Trên đường tuần tra, tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được Lê Ngọc Dương.
Người đang bị công an tỉnh Hậu Giang truy nã về hành vi dùng ảnh nóng tống tiền bạn gái.
Cụ thể vào lúc 20 h ngày 15 tháng 11, khi đang tuần tra trên địa bàn phường Trảng Giài.
Thành phố Biên Hòa, tổ công tác 161 công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ Lê Ngọc Dương.
Tuổi, trú tại phường Trảng Giài. Đây là bị can dùng ảnh nóng tống tiền bạn gái quen trên mạng xã hội.
Theo điều tra ban đầu, Dương lên mạng xã hội và làm quen với một cô gái trẻ 17 tuổi trú tại huyện Long Mỹ.
Giữa hai bên sau đó nảy sinh tình cảm. Trong quá trình nói chuyện bằng video call.
Cô gái trẻ đã khoe cơ thể cho Dương xem. Dương lưu lại những hình ảnh nhạy cảm này và tống tiền cô gái.
Do lo sợ những hình ảnh nóng, clip nhạy cảm bị phát tán, cô gái trẻ đã đến công an trình báo.
Sau đó, công an huyện Long Mỹ đã khởi tố bị can đối với Lê Ngọc Dương để điều tra về hành vi dùng ảnh nóng tống tiền bạn gái.
Cưỡng đoạt tài sản.